Để buộc người đồng hương phải gác vợt với tỷ số lần lượt là 6-3 và 6-4.
Bây giờ sẽ là những thông tin của môn thể thao vua.
Tương lai của tiền vệ Andres Iniesta tại Barcelona đã có câu trả lời.
Khi mới đây đội bóng xứ Catalan thông báo đã ký hợp đồng trọn đời với cầu thủ 33 tuổi này.
Đây là thông tin không thể vui hơn với người hâm mộ đội chủ sân Nou Camp.
Trước đó, nhiều nguồn tin cho rằng Iniesta sẽ chia tay Barca vào cuối mùa giải.
Do mâu thuẫn với chủ tịch Bartomeu.
Iniesta gia nhập học viện trẻ của Barcelona, La Masia vào năm 1996 khi mới 12 tuổi.
Anh ra mắt đội 1 vào năm 2002 và nhanh chóng trở thành trụ cột tại Nou Camp.
Tính đến thời điểm hiện tại, Iniesta đã có 639 trận chơi cho Barca.
Ghi được 55 bàn thắng và là một trong những tượng đài sống của đội bóng xứ Catalan.
Cùng với người đồng đội Messi, Iniesta đang giữ kỷ lục là cầu thủ đoạt nhiều danh hiệu nhất trong lịch sử của Barcelona.
Với 30 lần lên ngôi tại các đấu trường lớn nhỏ.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thể thao sáng nay của chúng tôi.